Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 370 về lãi suất cho vay ưu đãi nhà ở xã hội.
Tại Ngân hàng Chính sách Xã hội theo quy định tại Nghị định số 100/2015 của Chính phủ.
Cụ thể, lãi suất cho vay ưu đãi tại Ngân hàng Chính sách Xã hội đối với các đối tượng mua.
Thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo sửa chữa nhà để ở.
Theo Nghị định 100/2015 NDCP ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ.
Về phát triển và quản lý nhà ở xã hội trong năm 2018 là 4,8% một năm, tương đương 0,4% một tháng.
Lãi suất nợ quá hạn được tính bằng 130% lãi suất khi cho vay.
Theo Nghị định số 100/2015 NDCP, đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua, thuê.
Thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở.
Là đối tượng quy định tại các khoản 1, 4, 5, 6 và 7 điều 49 của Luật Nhà ở.
Các đối tượng trên được vay tối thiểu là 15 năm kể từ ngày giải ngân khoản vay đầu tiên.
trường hợp khách hàng có thể tìm hiểu
Cầu vay với thời hạn thấp hơn thời hạn cho vay tối thiểu.
Thì được thỏa thuận với ngân hàng về thời hạn cho vay thấp hơn.